Thành phố chiến lược này từ tay IS. Hôm qua, các binh sĩ Iraq trên đường tiến về Mosul đã có cuộc chiến nhằm giành lại thị trấn Aliras.
Cách thành phố Mosul khoảng 7 km về phía đông nam, nơi đang diễn ra các cuộc tấn công dữ dội.
Của các lực lượng đặc nhiệm Iraq tại các quận phía đông thành phố này.
Trong tuần qua, đội quân tinh nhuệ này của Iraq đã tiến vào thành phố giành lại 6 quận.
Tạo lợi thế lớn cho quân chính phủ trong cuộc chiến giải phóng nơi được coi là thành trì của IS tại Iraq.
Việc giành lại Mosul có ý nghĩa hết sức quan trọng bởi điều này đồng nghĩa với việc đập tan được một nửa.
Cái gọi là nhà nước Hồi giáo tự xưng mà chỉ huy của IS là Abu Bakr al-Abadi đã tuyên bố thành lập.
Cách đây 2 năm tại một thánh đường ở Mosul.
Người phát ngôn của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và lực lượng an ninh Mỹ tại Afghanistan.
Đã cam kết mở cuộc điều tra việc nhiều dân thường bị thiệt mạng trong một cuộc không kích diễn ra.
Trong tuần này, gần thành phố Kunduz ở miền bắc Afghanistan.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi có tới hơn 30 người, một nửa trong số đó là trẻ em cùng ba thành viên.
Của lực lượng đặc nhiệm Afghanistan và hai cố vấn người Mỹ đã thiệt mạng hôm 3 tháng 11 vừa qua.
Sau một vụ oanh kích xuống ngôi làng Bus Akaradi, ngoại ô thành phố Kunduz.
Trong khi đó, giới chức Afghanistan cho biết có ít nhất 33 dân thường thiệt mạng, trong đó có 17 trẻ em.
Vụ không kích được tiến hành sau khi cuộc đột kích của quân đội đặc nhiệm gặp phải sự đáp trả dữ dội từ các tay súng Taliban.
Mức độ nghiêm trọng của cuộc giao tranh lần này cho thấy tình hình an ninh tại Kunduz vẫn tiềm ẩn nhiều bất ổn.
Chính phủ mới của Hy Lạp tuyên thệ nhậm chức sau khi tiến hành cải tổ nội các nhằm nỗ lực đẩy nhanh việc thực hiện cải cách.
Theo các điều kiện của gói cứu trợ quốc tế, đồng thời tăng cường uy tín của chính phủ.
Thủ tướng Alexis Tsipras nhấn mạnh, ngoài việc giữ lại một số vị trí chủ chốt nhất trong chính phủ.
Như Bộ trưởng Tài chính của ông.
Chris Salakalos, người đang dẫn dắt cuộc đàm phán của Hy Lạp với các chủ nợ quốc tế.
Người đứng đầu cơ quan phụ trách chương trình tư nhân hóa của Hy Lạp, ông Stelios Pitsolias.
Được bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Phát triển, ông Dmitry Lyakov, người đứng đầu văn phòng kinh tế của Tổng thống.
Được bổ nhiệm làm Bộ trưởng phụ trách thực hiện chương trình cứu trợ quốc tế.
Đây được coi là một sự nhượng bộ của ông Tsipras trước những chủ nợ từng cáo buộc Hy Lạp quá chậm chạp.
Trong việc tư nhân hóa tài sản nhà nước.
Các nhà hoạt động Hà Lan cho biết đã thu thập được gần 2 phần 3 số chữ ký cần thiết để buộc chính phủ nước này.
Phải tổ chức trưng cầu dân ý về hiệp định thương mại mới giữa Liên minh châu Âu EU và Canada.
Các phong trào quần chúng ở Hà Lan đang kêu gọi trưng cầu dân ý về việc liệu quốc hội nước này có nên thông qua CETA.
Cũng như Hiệp định Đối tác Thương mại Đầu tư Xuyên Đại Tây Dương TTIP với Mỹ hay không, vì cho.